Tại Quảng Ngãi, theo báo cáo của Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn tỉnh thì tính đến ngày 17 tháng 10.
Có hơn 5.000 tàu cá của ngư dân trên địa bàn tỉnh đã vào bờ tránh bão số 7 Sarika.
Tỉnh Quảng Ngãi hiện có 5.444 tàu cá với trên 33.800 ngư dân đánh bắt trên biển.
Hiện chỉ còn 455 tàu cá với trên 5.100 ngư dân hoạt động trên biển.
Trong đó đánh bắt ở quần đảo Hoàng Sa 4 tàu, vùng biển Trường Sa 175 tàu với trên 3.270 ngư dân.
Vùng biển phía Nam 164 tàu cá, vùng biển phía Bắc 39 tàu.
Hiện tại, Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Ngãi duy trì thông tin, hướng dẫn các tàu vào bờ để tránh bão số 7.
Cũng trong ngày 17 tháng 10, Ban Quản lý Cảng vụ Hàng hải Quảng Ngãi tạm dừng vận tải hành khách.
Chiều Sa Kỳ, Lý Sơn và ngược lại và sẽ hoạt động trở lại sau khi thông tin cuối cùng về bão số 7.
Các lực lượng chức năng tỉnh Quảng Ngãi cũng đã chuẩn bị lực lượng, phương tiện gồm 3 ô tô.
Ba tàu tuần tra và cano các loại thực hiện cứu hộ cứu nạn khi mưa bão đến.